Liên quan tới vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra tại khu vực ven kênh Cái Sắn, quốc lộ 80, ấp Vĩnh Lân, xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Hiện tại thì thành phố Cần Thơ đang khẩn trương khắc phục hậu quả.
Trước đó, ngày 28 tháng 7, tại khu vực nói trên xảy ra đoạn sạt lở nghiêm trọng với chiều dài hơn 40 mét, làm ảnh hưởng 5 căn nhà.
Trong đó có hai căn nhà bị sụp hoàn toàn ra kênh Cái Sắn, hai căn bị sụp 1/2 căn nhà và một căn bị rạn nứt buộc phải di rời khẩn cấp, ước thiệt hại tài sản khoảng 900 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Vĩnh Thạnh và xã Vĩnh Trinh kịp thời đến ngay hiện trường huy động và chỉ đạo lực lượng hỗ trợ bà con di rời tài sản đến nơi an toàn.
Dọn dẹp tháo rỡ nhà cửa, đồng thời tìm nơi ở tạm cho các hộ.
Chi cục Thủy lợi thành phố đã trích quỹ phòng chống thiên tai hỗ trợ mỗi hộ 20 triệu đồng, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện trích nguồn kinh phí bảo đảm xã hội hỗ trợ 20,5 triệu đồng.